Mùa mưa năm 2017 và đầu mùa mưa năm nay, trên địa bàn thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Đã xuất hiện các hố cát tơ sụt lún, có hố hàng chục mét vuông.
Ảnh hưởng lớn đến đời sống và sinh hoạt của người dân.
Hiện tại những hộ dân bị ảnh hưởng của các hố cát tơ đang mong muốn chính quyền thành phố Lai Châu.
Nhanh chóng di chuyển đến nơi an toàn để ổn định đời sống.
Mùa mưa năm 2017, trên địa bàn xã Nậm Lỏng xuất hiện 5 hố cát tơ ở các bản Lùng Thàng, Hổi Lùng và Dùng Trô.
Mùa mưa năm nay lại tiếp tục xuất hiện nhiều hố cát tơ, rải rác ở các điểm thuộc xã Nậm Lòng.
Ngay trên tuyến quốc lộ 4D, đoạn qua địa phận bản Sùng Châu, xã Nậm Lỏng, thành phố Lai Châu.
Đã xuất hiện hố cát tơ dài 30 m, sâu 3 m, phá 1/2 mặt đường và vỉa hè.
Gây ảnh hưởng đến giao thông đi lại của người dân.
Già rồi, sợ lắm. Ở đây thường xuất hiện nhiều hố sụt lún.
Mỗi khi có mưa lớn và kéo dài thì gia đình không ăn không ngủ được.
Khuya là mưa rất to thì cũng phải vợ con cũng phải dậy để xem.
Cũng sợ quá cho nên là nhiều lúc cũng phải muốn di chuyển cho chỗ để an toàn cho gia đình nữa.
Ngay sau khi xảy ra các hố cát tơ, thành phố Lai Châu đã chỉ đạo phòng quản lý đô thị.
Cắm biển cảnh báo cho người dân và phương tiện giao thông đi vòng sang đường khác.
Việc khắc phục hố cát tơ trong thời điểm mùa mưa này hết sức khó khăn vì mưa lớn kéo dài.
Thành phố Lai Châu đang chỉ đạo các cơ quan chuyên môn, nhà thầu thi công đẩy nhanh tiến độ.
Sớm trả lại phần đường và tạo điều kiện thuận lợi cho người dân yên tâm đi lại.
Khi xảy ra cái hiện tượng sụt lún thì thành phố đã chỉ đạo xã cảnh báo các hộ có hai hộ dân này di chuyển ra khỏi địa bàn mà hiện tại đang sụt lún.
Để đảm bảo là không bị ảnh hưởng đến nguy cơ ảnh hưởng đến người và đến tài sản của người dân.
Và cái biện pháp khắc phục hiện đây thì sau khi xin ý kiến tỉnh cũng như là các sở hướng dẫn thì thành phố đã chỉ đạo cho doanh nghiệp và các cơ quan chuyên môn để.
Tổ chức khắc phục ngay bằng cách là sử dụng rọ thép để đưa đá hộc vào rọ thép.
Sau đưa xuống cái phần cốt đáy nền để theo biện pháp này và thấy đây là một cái biện pháp phù hợp và hiệu quả.
Hiện tại, cạnh điểm xảy ra hố cát tơ lớn đã có dấu hiệu xuất hiện nhiều hố cát tơ khác ở xung quanh khu vực thuộc xã Nậm Lòng.
Thành phố Lai Châu cần chủ động khảo sát địa chất và mức độ ảnh hưởng của các hố cát tơ để có kế hoạch khắc phục hợp lý.
Đồng thời di rời các hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ ảnh hưởng để bảo đảm tính mạng và tài sản cho người dân.